Thưa quý vị, đưa ra những thông tin sai sự thật, lấy hình ảnh của người khác, cắt ghép.
Đây là những hành vi thường thấy trên nhiều kênh YouTube, Facebook nhằm đánh vào tâm lý hiếu kỳ của người xem để câu view, câu like.
Không chỉ vi phạm pháp luật, đây còn là hành vi gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống, danh dự của người bị hại.
Vâng, mới đây nhất là câu chuyện của một số tiếp viên hàng không bị gán ghép ảnh của mình.
Bị quy chụp là một trong bốn tiếp viên hàng không xách ma túy đang gây xôn xao dư luận.
Và cụ thể sự việc như thế nào, xin mời quý vị và các bạn theo dõi tiểu mục Cư dân mạng ngay sau đây.
Vụ việc bốn nữ tiếp viên hàng không xách theo ma túy đang gây xôn xao dư luận và chưa có kết luận cuối cùng của cơ quan chức năng.
Thì sức nóng của vụ việc càng được đẩy lên cao trào bằng chiêu trò cắt ghép dâu ông nọ cắm cằm bà kia.
Một số tiếp viên hàng không bất ngờ, sửng sốt khi hình ảnh của mình tranh ảnh trên mạng xã hội.
Và bị cho rằng là tiếp viên sách ma túy với những pha giật tít câu view.
Đây là profile nữ tiếp viên hàng không xinh đẹp Vietnam Airlines, sách chất cấm.
Từng là idol CC Talk hay xót thương em khi tuổi đời còn quá trẻ.
Những tài khoản Facebook hay TikTok cố ý đăng hình ảnh thất thiệt này đã thu hút hàng trăm lượt bình luận và chia sẻ.
Việc bị ném đá oan này rất nguy hiểm, ảnh hưởng đến cuộc sống, công việc cũng như mối quan hệ của các tiếp viên này.
mạng xã hội là một trong những tiểu mục cư dân mạng ngay sau đây
Là ảo, nhưng hậu quả là thật.
Đây là vấn đề không thể chấp nhận được khi hình ảnh, uy tín bất ngờ bị xuyên tạc, cố tình trong thời điểm nhạy cảm như vậy.
Đây là vụ việc vu họa cho người khác, cần phải xử lý thật nghiêm.
Mạng xã hội giờ thông tin rác quá nhiều, cần cuộc giải phẫu, làm trong sạch môi trường mạng.
Chứ cứ để như thế này gây nhiều hệ lụy cho xã hội.
Tôi từ lâu đã không sử dụng tài khoản mạng xã hội nữa rồi.
Giờ đây mạng xã hội đầy rẫy những thông tin xấu độc.
Nhưng một bộ phận người sử dụng không cần bộ lọc, cứ nhảy vào ném đá, tát nước theo mưa, làm người bị hại bị tổn thất nặng nề.
Có thể thấy, không ít người từng là nạn nhân của chiêu trò cắt ghép hình ảnh để vu khống.
Cứ thông tin nào hot, bất chấp tất cả để câu like, câu view, đánh trúng tâm lý thu hút sự chú ý của đám đông bởi chiêu thức xóa bỏ, bóp méo và khái quát hóa.
Việc sử dụng hình ảnh của một cá nhân để gắn ghép, minh họa đối với sự việc, thông tin tiêu cực.
Là hành vi trái pháp luật. Nếu hành vi này có dấu hiệu của tội vu khống thì sẽ bị xử lý hình sự về tội vu khống theo Điều 156 Bộ Luật Hình sự 2015.
Tôi nghĩ cần xử lý thật nghiêm trước pháp luật để răn đe, vì việc bôi nhọ này diễn ra rất nhiều lần.
Có những vụ việc đau lòng xảy ra chỉ vì hình ảnh của bản thân bị cắt ghép trên mạng xã hội.
Đâu phải ai cũng có đủ bản lĩnh, bình tĩnh để xử lý tình huống.
Tôi nghĩ cần xử lý hình sự những đối tượng cắt ghép.
Tung tin sai sự thật. Có như vậy mới đủ sức gian đe.
Trong một thế giới bùng nổ thông tin, mạng xã hội đã trở thành món ăn không thể thiếu với mọi người.
Nhiều đối tượng xấu đã triệt để sử dụng mạng xã hội nhằm mục đích xuyên tạc, vu khống, nói xấu, làm ảnh hưởng đến nhân phẩm, danh dự của người khác.
Cư dân mạng cho rằng cuộc sống, sinh hoạt, công việc thường ngày của mỗi người cần hạn chế tương tác trên mạng xã hội.
Hãy nâng cao ý thức tự bảo vệ, tránh tiết lộ quá nhiều thông tin, hình ảnh.
Để các đối tượng xấu lợi dụng.
Tôi thấy hiện nay nhiều người rất thích đăng tải hình ảnh của mình mọi lúc mọi nơi.
Nhiều khi chỉ cần ngồi uống cà phê là cũng có thể chụp hình sống ảo.
Đã đến lúc cần tiết chế lại cảm xúc cá nhân.
Hiện nay có quá nhiều app chỉnh sửa ảnh, video ngày càng diễn ra nhan nhản.
Người dùng có thể vô tư, tự do chế những bức ảnh mà mình thích hay cắt ghép theo chủ đích câu chuyện mà chủ thể hành vi này nhắm đến.
Nhằm mục đích câu like của cộng đồng mạng hoặc để đe dọa tống tiền.
Bôi nhọ danh dự người khác. Mọi người hãy cẩn thận, tránh bị kẻ xấu lợi dụng, bôi nhọ.
Việc nhiều người trở thành nạn nhân của chiêu trò cắt ghép ảnh trên mạng xã hội mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của.